Vào sáng ngày 19 tháng 1 tại Hà Nội, đoàn đại biểu Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam do Hòa thượng Thích Thanh Nhiễu.
Phó Chủ tịch Thường trực Hội đồng trị sự Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam làm trưởng đoàn.
Đã đến thăm và chúc Tết cơ quan Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Hòa thượng Thích Thanh Nhiễu đã gửi lời chúc mừng tốt đẹp nhất tới Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Nhân dịp Tết cổ truyền Đinh Dậu 2017 và mong muốn trong năm Đinh Dậu.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam sẽ thực hiện hiệu quả các cuộc vận động, phong trào đã đề ra.
Đồng thời luôn là mái nhà chung đại đoàn kết cho toàn dân tộc.
Phó Chủ tịch Tổng thư ký Trần Thanh Mẫn đã cùng Hòa thượng Thích Thanh Nhiễu và thành viên trong đoàn.
Ôn lại lịch sử truyền thống của Giáo hội Phật giáo Việt Nam và khẳng định trong suốt 35 năm qua.
Từ ngày 7 tháng 1 năm 1981, 7 tháng 1 năm 2016, Giáo hội Phật giáo Việt Nam luôn đồng hành cùng ngôi nhà chung.
Của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam để thực hiện tốt các cuộc vận động, phong trào mà Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã đề ra.